Trong hai ngày 23 và 24 tháng 6, Hội Nhà báo tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức đại hội lần thứ 8, nhiệm kỳ.
Báo cáo tại đại hội khẳng định, trong 5 năm qua, báo chí Quảng Ninh đã có bước phát triển mới.
Hội Nhà báo tỉnh đã không ngừng phát triển hội viên, nâng cao chất lượng hoạt động các tri hội trên các mặt đào tạo, tập huấn nghiệp vụ.
Học tập kinh nghiệm, phương pháp làm báo hiện đại tại các tờ báo nổi tiếng trong nước và quốc tế.
Để thực hiện các nhiệm vụ trong nhiệm kỳ mới, Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Hội Nhà báo tỉnh khóa 8, nhiệm kỳ 2019-2024, gồm 13 đồng chí.
Đồng chí Mai Vũ Tuấn, Giám đốc Trung tâm Truyền thông tỉnh Quảng Ninh được bầu giữ chức Chủ tịch Hội Nhà báo tỉnh Quảng Ninh nhiệm kỳ hai nghìn.
Đồng thời, đại hội đã bầu 8 đại biểu chính thức và 2 đại biểu dự khuyết đi dự Đại hội Nhà báo Việt Nam khóa 11.